Hà Nội thêm 1.425 ca COVID-19 mới, chủ nhật này sẽ tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Sở Y tế Hà Nội tối ngày 15 tháng 4 thông tin vừa ghi nhận 1.425 ca COVID-19, giảm hơn 250 ca so với hôm qua.
Thành phố quyết định sẽ tiêm vaccine cho trẻ trong độ tuổi 5 đến 11 từ 17 tháng 4 tới.
Bệnh nhân phân bố tại 280 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày: Hà Đông 61, Long Biên 48, Gia Lâm 39, Hoàng Mai 38.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ 29 tháng 4 năm 2021, 1.531.582 ca.
Hiện toàn thành phố có 135.482 ca covid mười chín đang điều trị.
Theo dõi, giảm gần 5.300 ca so với ngày trước đó.
Trong đó có 521 ca điều trị tại các bệnh viện, gần 140 ca theo dõi cách ly tại nhà.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín, các trung tâm y tế quận huyện thị xã và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Báo cáo tiêm được hơn 4,3 triệu liều nhắc lại, đạt 95,9%.
Ngoài ra, có thêm gần 140 mũi nhắc lại được tiêm bởi các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội chiều 15 tháng 4 khẳng định thủ đô.
Khai tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ 5 đến 11 tuổi kể từ Chủ nhật ngày 17 tháng 4 tới đây.
Loại vaccine sẽ tiêm là Moderna.
Hà Nội đã tổ chức tập huấn cho các cán bộ y tế điểm tiêm cố định và lưu động về sàng lọc trước tiêm chủng.
Và xử lý một số phản ứng sau tiêm.
Mặc dù nhiều tuần trở lại đây, cả nước liên tục ghi nhận những tín hiệu tích cực trong việc kiểm soát đại dịch.
Tuy nhiên, nguy cơ bùng phát làn sóng dịch tiếp theo vẫn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Do đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế thực hiện đúng ý kiến chỉ đạo trong việc tiêm vaccine COVID-19.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi để không bị động khi có chủng virus mới bùng phát ở nước ta.
Ngày 14 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế thực hiện đúng ý kiến chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ trong việc tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới mười hai tuổi để không bị động.
Khi có chủng virus mới bùng phát ở nước ta.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện các công việc cần thiết theo quy định.
Để có vaccine nhanh nhất có thể.
Trên cơ sở đó, hoàn thành việc tiêm cho trẻ em trong quý 2 để đầu quý 3 trẻ em được đến trường học hè.
Và cuối quý 3 năm nay, trẻ em đến trường và năm học mới tập trung an toàn và hiệu quả.
Cũng trong sáng ngày 14 tháng 4, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ năm đến dưới mười hai tuổi.
Cụ thể, 168 em học sinh lớp 6 trường Trung học cơ sở Trần Quốc Toản, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Là những trẻ em trong độ tuổi này đã thực hiện tiêm mũi 1 vaccine COVID-19.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng vaccine COVID-19, đến nay cả nước đã tiêm gần 209 triệu liều vaccine COVID-19.
Tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín cho người từ mười tám tuổi trở lên mũi 1, mũi 2 là gần 100%.
Tỷ lệ người đã tiêm mũi 3 đạt trên 51%.
Đối với người từ 12 đến dưới 19 tuổi, mũi 1 là 99,9%, mũi 2 là 95,9%.
Hy vọng với kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em, Việt Nam sẽ tiến gần hơn đến việc hoàn toàn kiểm soát được đại dịch trong tương lai.
Liên quan đến việc triển khai kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ, mới đây.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã có quyết định phân bổ vaccine Moderna cho các tỉnh, thành phố để tiêm cho trẻ 11 tuổi lớp 6.
Vậy hai tỉnh thành nào được phân bố vaccine nhiều nhất trong đợt này? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Được biết, vaccine Moderna sẽ được ưu tiên tiêm cho trẻ 11 tuổi lớp 6 trên cả nước.
Số vaccine Moderna tính theo liều 0,25 ml này do chính phủ Australia viện trợ.
Theo quyết định phân bổ vừa được ký ngày 14 tháng 4.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội là hai địa phương được phân bổ số lượng lớn nhất.
với lần lượt 87.500 và 72.700 liều.
Các địa phương như Thanh Hóa, Nghệ An, Đồng Nai được phân bổ từ 31.000 tới 35.700 liều.
Địa phương nhận liều thấp nhất đó là Bắc Cạn 3.300 liều.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương yêu cầu các đơn vị tiếp nhận vaccine và tổ chức tiêm ngay khi được phân bổ.
Báo cáo kết quả thực hiện về Cục Y tế Dự phòng, các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh thành phố theo phân vùng quản lý.
Vaccine Moderna là một trong hai loại vaccine được Bộ Y tế phê duyệt.
Có điều kiện sử dụng cho trẻ em từ 6 đến dưới 12 tuổi cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch covid mười chín.
Tại Hà Nội, dự kiến thủ đô sẽ triển khai tiêm vaccine Moderna cho nhóm trẻ này vào ngày 17 tháng 4.
Thủ đô có khoảng 950 trẻ trong độ tuổi 5 đến dưới 12.
Hà Nội sẽ triển khai tiêm theo lứa tuổi từ cao đến thấp, trước tiên tiêm cho lứa tuổi từ dưới 12 tuổi.
Và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Hà Nội cho biết thêm.
Tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ hoàn thành trong quý 2 năm nay.
Trong thời gian qua, Bộ Y tế đã tìm kiếm nguồn vaccine và tiếp nhận được lô vaccine trẻ em về Việt Nam.
Hai loại vaccine được tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là Pfizer và Moderna.
Với hai vaccine này, khi triển khai ở một số nước, đã gặp một số phản ứng tiêm chủng thường gặp.
Như là đau đầu, tiêu chảy, đau khớp.
Đau cơ, đau tại vị trí tiêm, kiệt sức, ớn lạnh, sốt, tần suất cao với liều thứ hai, sưng tại vị trí tiêm.
Các phản ứng thường gặp nhất ở nhóm tuổi từ 5 đến 11 là sưng tại vị trí tiêm trên 80%, kiệt sức trên 50%.
Đau đầu trên 30%, tấy đỏ tại vị trí tiêm 20%, đau cơ và ớn lạnh trên 10%.
Một số phản ứng thường gặp: buồn nôn, tấy đỏ tại vị trí tiêm, phản ứng ít gặp, nổi hạch.
Phản ứng quá mẫn, phát ban, ngứa, mề đay, phù, mạch.
Giảm cảm giác thèm ăn, mất ngủ, ngủ ly bì, tăng tiết mồ hôi, mồ hôi ban đêm, đau chi, suy nhược, khó chịu, ngứa tại vị trí tiêm.
Phản ứng nặng, rất hiếm gặp, tỷ lệ 1 trên 10.000, viêm cơ tim, viêm màng tim.
Tuy nhiên, phải luôn có tinh thần cảnh giác để tránh xảy ra sự việc đáng tiếc khi xảy ra phản ứng.
Có thể thấy cả nước đã sẵn sàng cho chiến dịch tiêm chủng lần này với những nỗ lực của chính phủ.
Cộng với sự đồng thuận của phụ huynh các em trong độ tuổi này.
Hy vọng kế hoạch đưa ra sẽ diễn ra đúng tiến độ.
Tính từ 16 h ngày 14 tháng 4 đến 16 h ngày 15 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 20.076 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh, 20.076 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 2.936 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 15.555 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 1.425, Phú Thọ 1.094.
Bắc Giang là 935, Yên Bái 895, Quảng Ninh 887, Nghệ An 865, Vĩnh Phúc 813, Thành phố Hồ Chí Minh 743, Tuyên Quang 687, Đắk Lắk 671, Hải Dương 610, Bắc Cạn 595, Lào Cai 548, Quảng Bình 532, Thái Nguyên 528, Thái Bình 511, Bắc Ninh 506, Lạng Sơn 405, Gia Lai 361, Sơn La 353, Cao Bằng 336, Hưng Yên 309, Lâm Đồng 302, Quảng Trị 269, Ninh Bình 265, Nam Định 262, Hà Nam.
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau
Kiên Giang 23, Cần Thơ 14, Đồng Nai 13, Ninh Thuận 8, Hậu Giang 7, Đồng Tháp 2.
Ngày 15 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Nghệ An đăng ký bổ sung 53.858 ca.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín sau khi giả soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hà Nội giảm 252, Lào Cai giảm 200, Lâm Đồng giảm một.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bắc Giang tăng 253, Hà Giang tăng 89, Phú Yên tăng 64.
Trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận trong 7 ngày qua 25.163 ca một ngày.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 10 394 533 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 105.104 ca nhiễm.
Đợt dịch 4 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 10.386.786 ca.
Trong đó 8 860 227 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 531 044, Thành phố Hồ Chí Minh 605 596, Nghệ An bốn.
Bình Dương 382 453, Bắc Giang ba trăm linh.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 6.417 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 8 863 044 ca.
số bệnh nhân đang thở oxy một ca tổng số ca được điều trị khỏi tám tám trăm sáu mươi ba bốn mươi bốn ca
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 14 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 15 tháng 4, ghi nhận 23 ca tử vong.
Bến Tre 4, Kiên Giang 2, An Giang 1, Bắc Cạn 1, Bạc Liêu 1, Bắc Ninh 1, Bình Dương 1, Bình Thuận 1, Cần Thơ 1, Cao Bằng 1, Điện Biên 1, Đồng Nai 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Hà Nội 1, Lâm Đồng 1, Quảng Ngãi 1, Thanh Hóa 1, Vĩnh Long 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 22 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.924 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên.
49, xếp thứ ba ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25.